Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Phan Văn Giang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam đã chủ trì lễ đón Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Quân đội Pháp Sébastien Lecornu sang thăm chính thức Việt Nam.
Ngay sau lễ đón, hai bộ trưởng đã tiến hành hội đàm.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Phan Văn Giang và Bộ trưởng Bộ Quân đội Pháp Sébastien Lecornu.
Đã cùng trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế quan tâm.
Đại tướng Phan Văn Giang khẳng định chuyến thăm của Bộ trưởng Sébastien Lecornu.
Có ý nghĩa rất quan trọng, góp phần tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác quốc phòng song phương.
Là minh chứng cho tinh thần khép lại quá khứ, hướng tới tương lai tốt đẹp.
Vì sự hợp tác phát triển giữa hai nước, hai dân tộc.
Khẳng định Việt Nam coi trọng quan hệ đối tác chiến lược với Pháp.
Quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Pháp thời gian qua phát triển cả về chiều rộng và chiều sâu.
Đa dạng trên nhiều lĩnh vực như trao đổi đoàn, các cơ chế đối thoại, tham vấn, đào tạo, công nghiệp quốc phòng, quân y.
Chia sẻ ký ức lịch sử, khắc phục hậu quả chiến tranh, gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tham vấn ủng hộ nhau tại các diễn đàn cơ chế đa phương.
Bộ trưởng Sébastien Lecornu nhấn mạnh ý nghĩa quan trọng của chuyến thăm.
Bộ trưởng Sébastien Lecornu nêu bật tầm quan trọng hợp tác, chia sẻ ký ức lịch sử.
Khắc phục hậu quả chiến tranh giữa hai nước, bày tỏ mong muốn hai bên tiếp tục nỗ lực thúc đẩy hợp tác quốc phòng.
ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả, tương xứng với quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Pháp.
Kết thúc hội đàm, hai bên đã ký ý định thư về tăng cường hợp tác quốc phòng Việt Nam Pháp.
Trong 4 tháng đầu năm 2024, số vụ vi phạm về quản lý bảo vệ rừng đã giảm.
Ý thức của người dân và cán bộ quản lý bảo vệ rừng đã có sự nâng lên.
Tuy nhiên, công cuộc giữ rừng của nước ta vẫn còn đang phải đối mặt.
Với nhiều thách thức, đó là những nhận định tại hội nghị trực tuyến về công tác quản lý bảo vệ rừng.
Và phòng cháy chữa cháy rừng diễn ra tại tỉnh Con Tum vào chiều ngày hôm nay, năm tháng 5.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang dự và chủ trì hội nghị.
Sau khi lắng nghe báo cáo về công tác quản lý, bảo vệ rừng và phòng cháy chữa cháy rừng năm 2000.
và 4 tháng đầu năm 2024 của các địa phương, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang đánh giá.
Thách thức hiện nay trong công tác quản lý, bảo vệ rừng là các địa phương.
Đang bị áp lực về việc di dân, nhất là khu vực Tây Nguyên, gây nguy cơ thiệt hại về diện tích rừng.
Bên cạnh đó, nguồn lực của các ngành chức năng còn hạn chế, chưa đáp ứng được yêu cầu của nhiệm vụ.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn làm đầu mối tiếp nhận các nhu cầu.
Về đầu tư phòng cháy chữa cháy rừng tại các địa phương, tiếp tục chú trọng công tác tham mưu.
Trong quản lý nhà nước về rừng và phòng cháy chữa cháy rừng.
Bộ Tài nguyên và Môi trường cần làm tốt công tác dự báo tình hình thời tiết.
Nhất là trong bối cảnh biến đổi khí hậu diễn biến phức tạp như hiện nay.
Bộ Thông tin và Truyền thông tích cực tuyên truyền thông tin về phòng cháy, chữa cháy rừng.
Trên các phương tiện truyền thông đại chúng.
Đặc biệt, với các địa phương, tuyệt đối không được lơ là, chủ quan, phải đề cao trách nhiệm người đứng đầu.
Chịu trách nhiệm nếu xảy ra vi phạm trong quản lý bảo vệ rừng và phòng cháy chữa cháy rừng.
Trước đó, đoàn công tác đã đi kiểm tra công tác quản lý, bảo vệ và phòng chống cháy rừng.
Tại huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum.